Ngày 5 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định Hồ Quốc Dũng đã có buổi đối thoại trực tiếp với người dân thôn Mỹ Phú Bắc, xã Mỹ Lợi, huyện Phù Mỹ về dự án điện mặt trời đầm Trà Ổ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã giải đáp nhiều kiến nghị thắc mắc của người dân, yêu cầu nhà đầu tư phải bồi thường hỗ trợ thỏa đáng cho người dân vùng dự án.
Tại buổi đối thoại, người dân đã có nhiều ý kiến liên quan đến đời sống, sinh kế và lo ngại ô nhiễm môi trường khi dự án này triển khai.
Đề nghị tỉnh và nhà đầu tư phải có giải pháp đền bù, bảo đảm đời sống cho người dân, đặc biệt là 35 hộ dân có ghe, xuồng hành nghề trên đầm.
Chủ tịch UBND tỉnh Bình Định Hồ Quốc Dũng cam kết sẽ bảo đảm sinh kế cho người dân, đặc biệt là bảo vệ môi trường đầm Trà Ổ.
Đồng thời yêu cầu nhà đầu tư phải bồi thường, hỗ trợ thỏa đáng cho người dân vùng dự án.
Ưu tiên sử dụng lao động địa phương, triển khai các công trình phúc lợi, dân sinh cho người dân thôn Mỹ Phú Bắc.
Sau khi được Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cam kết và giải đáp thỏa đáng các kiến nghị.
Người dân địa phương đã đồng tình để triển khai dự án điện mặt trời trên đầm Trà Ổ.